Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội vừa khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Máy động lực và Máy nông nghiệp Việt Nam, gọi tắt là VEAM.
Đồng thời khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Thanh Giang, sinh năm 1949, nguyên Tổng Giám đốc VEAM.
Và khởi tố bị can, bắt tạm giam, khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với Hồ Mạnh Tuấn, sinh năm 1963, Phó Tổng Giám đốc VEAM.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã làm rõ trong các năm 2005 và 2011, Giang khi đó là tổng giám đốc VEAM đã chỉ đạo Tuấn.
Lúc đó là trưởng phòng kỹ thuật, Chủ tịch Hội đồng Quản trị VEAM Korea giai đoạn 2003-2009, lập các báo cáo tờ trình.
Mua 305 bộ khuôn dập cabin xe ô tô SV 110 không đúng các quy định của pháp luật về việc đầu tư mua tài sản cố định của doanh nghiệp nhà nước.
Toàn bộ số tài sản trên sau khi được mua về thì không có giá trị sử dụng, gây lãng phí của nhà nước gần.
hai triệu đồng
do bị can giang đang điều trị bệnh nên cơ quan công an áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú
Quan công an áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.